Đã nhiều tháng nay, các hộ dân thuộc Buôn Dù, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phải sống chung với nguồn nước giếng bị ô nhiễm xăng dầu.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt, sức khỏe và sản xuất của bà con.
Theo phản ánh của các hộ dân thuộc Buôn Dù, từ tháng 7 năm 2016.
Khi bơm nước giếng lên đã phát hiện thấy nước có mùi hôi nồng nặc kèm theo váng xăng dầu.
Gia đình anh Nguyễn Duy Ứng là hộ đầu tiên phát hiện tình trạng này.
Rất nhiều hộ khác cũng phát hiện tình trạng bất thường của nguồn nước. Sau khi bơm lên thì là nó ra phát hiện là mùi nhiễm xăng dầu rất là nặng. Là tình hình là không thể bơm tưới cho cây cối hoa màu được nữa, cũng không.
Do chưa có nước sạch sinh hoạt kể từ khi nguồn nước giếng bị ô nhiễm.
Hàng ngày gia đình bà Nguyễn Thị Duyên phải đi xin nước về để nấu ăn và phục vụ sinh hoạt cho cả gia đình.
Giếng nhà tôi là ô nhiễm rất nhiều rồi, vì là mùi xăng rồi sộc lên.
Mùi xăng là nhiều lắm, nói chung là không ăn không ấy.
Hắn ảnh hưởng đến nói chung là cái nguồn sinh hoạt của gia đình nhà cô, là nói chung là nhà cô giờ đi xin từng xô.
Từng các.
Nơi mà chưa bị nhiễm là về ăn.
Nhà mình ở đây là chưa có xài được, chưa có bắt được nước máy.
Cho nên là từ khi mà giếng bị ô nhiễm về cho nên là gia đình là phải xách theo nước.
Từ cái chỗ mà đi làm về để sử dụng hàng ngày cho gia đình.
Cho nên là mong muốn là được nhà nước xuống hỗ trợ là cấp nước máy cho người dân chúng tôi.
Sau khi có phản ánh của người dân, ngành môi trường tỉnh Đắk Lắk đã lấy mẫu nước để kiểm tra.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã có văn bản yêu cầu các hộ dân.
Tạm thời không sử dụng nước giếng ô nhiễm, có biện pháp che chắn để ngăn ngừa các nguy cơ cháy nổ.
Tuy nhiên, từ đó đến nay vẫn chưa có giải pháp gì để hỗ trợ người dân.
Còn theo lãnh đạo của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Nguồn nước của các hộ dân thuộc Buôn Du đã bị ô nhiễm xăng dầu.
Hiện nay cơ quan chức năng đang tiến hành các bước điều tra nguyên nhân và tìm hướng giải quyết.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã có cái công văn gửi Sở Công Thương.
Giao cho Sở Công Thương, Ủy ban thành phố, công ty cấp nước.
Để thực hiện triển khai các cái nhiệm vụ là kiểm tra, xác minh.
Cái nguyên nhân rò rỉ xăng dầu ra nguồn nước dưới đất.
Thế nào thì có cái báo cáo cụ thể cho Ủy ban nhân dân tỉnh để xử lý tiếp theo.
Điều đáng nói là khi những hộ đầu tiên phát hiện nguồn nước bị ô nhiễm xăng dầu vào tháng 7 năm 2016.
Đến nay nguồn ô nhiễm đã lan sang nhiều hộ khác.
Do đó tỉnh Đắk Lắk cần khẩn trương đánh giá mức độ khoanh vùng ô nhiễm.
Và có giải pháp khắc phục môi trường cũng như hỗ trợ người dân trong sinh hoạt và sản xuất.